Tại khu vực xóm Nà Khao, xã Trung Hội, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra sạt lở núi đá vôi.
Làm vùi lấp hoàn toàn miếu thờ của xóm và một phần diện tích đất nông nghiệp của người dân.
Ngay sau đó, thì huyện đã chỉ đạo triển khai các biện pháp phòng chống, xây dựng phương án ứng phó với thiên tai.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân trên địa bàn huyện.
Theo đó, khối lượng đá sạt lở tại núi Đá Vôi, xóm Nà Khao khoảng 500 mét khối. Hiện trên đỉnh núi vẫn còn trên 5.000 mét khối đá có nguy cơ tiếp tục sạt lở, rất may không có thiệt hại về người. Cũng mong muốn là bây giờ Đảng và nhà nước rồi tất cả nhà báo rồi nhân dân tỉnh huyện rồi là giúp với dân ở đây để cho nó những cái hòn nó.

Về phía địa phương thì đã xây dựng cái phương án phòng chống thiên tai trên địa bàn.
Triển khai đến các xã thị trấn để tổ chức triển khai thực hiện.
Đồng thời là rà soát các cái trường hợp có nguy cơ do thiên tai, thông báo tuyên truyền vận động đến các hộ dân.
Để mà tăng cường cái chủ động theo phương châm 4 tại chỗ để ứng phó với công tác phòng chống thiên tai.
Hiện huyện Định Hóa có 905 hộ gia đình với 3.255 nhân khẩu đang sinh sống ở vùng có nguy cơ.
Xảy ra sạt lở đất đá. Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân, huyện đã tăng cường công.
Tác phòng chống để ứng phó kịp thời với thiên tai, nhất là khi mùa mưa bão năm 2020 đang đến gần.